Thông qua việc xây dựng và thực hiện các chính sách, pháp luật, hoạt động truyền thông và điều phối các chương trình hỗ trợ người khuyết tật.
Xây dựng và thực hiện các kế hoạch hành động hỗ trợ các tổ chức, cá nhân và gia đình người khuyết tật.
Và sự chung tay cùng nhìn nhận đúng đắn khi nhìn vào khả năng và không nhìn vào sự khác biệt của các bạn trẻ Việt Nam sẽ là một trong những động lực góp phần giúp cộng đồng người khuyết tật có được một cuộc sống độc lập hơn và hòa nhập hơn.
Nằm ở cuối thôn Xuân Lạn, xã Hương Mai, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, căn nhà nhỏ của chị Trần Thị Vân không mấy khi có được tiếng nói cười.
Chị Trần Thị Vân là con út trong gia đình bà Ngô Thị Đàn. Không may mắn khi sinh ra là người khuyết tật trí tuệ, chị Vân cùng gia đình đã phải trải qua biết bao khó khăn, bươn trải để duy trì cuộc sống.
Lấy chồng, sinh con, rồi lại không may mắn khi chồng mất sớm. Hai trong ba đứa con của chị bị khuyết tật.
Giờ đây, chị Vân phải nương nhờ sự giúp đỡ của gia đình. Hiểu được hoàn cảnh khó khăn của gia đình chị, Trung tâm Công tác Xã hội tỉnh Bắc Giang đã đưa hai người con khuyết tật về trung tâm chăm sóc, cho các con chị được học hành, được vui chơi cùng các bạn đồng trang lứa.
Để mà có thể vươn lên trong cuộc sống. Những người khuyết tật ở Việt Nam hiện nay thì tôi gặp rất là nhiều. Riêng ở trong gia đình bản thân gia đình tôi cũng có những người khuyết tật, cũng như là bạn bè tôi thì cũng có những người bị khuyết tật, khuyết tật tay, khuyết tật chân hay là khuyết tật về thính giác hay là thị giác.
Tiếp xúc những người khuyết tật, tự nhiên mình thấy được những cái khả năng của họ, những cái khả năng mà mình chưa bao giờ mình tưởng tượng ra là họ có thể làm như thế.
Ví dụ như là những cái khả năng mà việc chụp ảnh này, những khả năng mà đi hay là vẽ hay là làm nghề, cũng như là có một cái bức ảnh mà người ta làm đồ thủ công mỹ nghệ ấy, thì riêng riêng đối với cá nhân tôi hoặc là những cái người bình thường như tôi thì chắc là cũng không khó có thể làm được như họ.
Khuyết tật thực ra là những người mà có những cái tiềm năng rất là lớn ạ. Họ có những cái điểm mạnh rất riêng của mình. Tuy nhiên là vì có một số rào cản ấy ạ, mà khiến họ không thể vượt qua, khiến họ không thể dễ dàng tiếp cận được với mọi người.
Với cả những cái tài năng mà họ có.
Thế nên là với tư cách là một người trẻ thì tôi mong là các bạn trẻ sẽ cùng nhau chung tay giúp đỡ các bạn người khuyết tật để họ có thể đạt được những cái ước mơ, có thể phát huy hết được những cái tài năng của mình.
Có thể thấy sự chung tay cùng những nhìn nhận đúng đắn khi nhìn vào khả năng, không nhìn vào sự khác biệt của các bạn trẻ và người dân Việt Nam đã, đang và sẽ là một trong những động lực góp phần giúp cộng đồng người khuyết tật có được một cuộc sống độc lập và hòa nhập hơn.